2 tháng đầu năm 2020, cả nước có 7 mặt hàng đạt trị giá trên 1 tỷ đô la Mỹ, đều thuộc nhóm hàng công nghiệp chế biến.
Thông tin này được nêu trong báo cáo về tình hình sản xuất công nghiệp và thương mại của Bộ Công Thương.
Bảy nhóm hàng xuất khẩu trên 1 tỷ usd gồm đồ gỗ gần 1,5 tỷ usd, dệt may 4,5 tỷ, giày dép 2,7 tỷ.
Điện tử máy tính và linh kiện 5,3 tỷ, điện thoại và linh kiện gần 6,9 tỷ, máy móc thiết bị và phụ tùng 2,9 tỷ.
Phương tiện vận tải và phụ tùng 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng chính trong nhóm hàng công nghiệp chế biến đều tăng so với cùng kỳ năm 2019.
Tuy nhiên có một số nhóm mặt hàng giảm giá trị, cụ thể trong bối cảnh dịch COVID-19 bùng phát tại Trung Quốc.
Nhóm hàng nông thủy sản chịu ảnh hưởng rất rõ rệt bởi đây là thị trường xuất khẩu nông thủy sản chủ lực của Việt Nam.
Trên thực tế, kim ngạch xuất khẩu của nhóm hàng nông thủy sản trong tháng 2 năm 2020 đã giảm tới 15,1% so với tháng 1 năm 2020.